Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Liên bang Nga, sáng nay tại Moscow.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp Chủ tịch Đảng Cộng sản Liên bang Nga Zyuganov.
Tổng Bí thư vui mừng nhận thấy dù gặp không ít khó khăn thử thách, Đảng Cộng sản Liên bang Nga.
Luôn khẳng định được vị thế là một trong những chính đảng hàng đầu trên chính trường Liên bang Nga.
Đồng thời đánh giá cao việc Đảng Cộng sản Liên bang Nga đã tổ chức rất thành công.
Cuộc gặp lần thứ 19 các đảng Cộng sản và công nhân quốc tế và kỷ niệm 100 năm Cách mạng tháng 10 Nga.
Nhấn mạnh quan hệ hai đảng có ý nghĩa hết sức to lớn trong tổng thể quan hệ Việt Nga.
Tổng Bí thư đề nghị hai đảng tích cực trao đổi đoàn các cấp, hỗ trợ tích cực cho quan hệ hợp tác.
Giữa các tổ chức quần chúng của hai đảng, quan tâm củng cố tổ chức và hoạt động của Hội hữu nghị Nga Việt.
Định kỳ trao đổi thông tin về hoạt động của mỗi đảng, coi trọng trao đổi lý luận.
Kinh nghiệm lãnh đạo quản lý, tích cực phối hợp hành động trong phong trào Đảng Cộng sản và công nhân quốc tế.